Giữa phố phường náo nhiệt của thành phố Hồ Chí Minh có một phiên chợ quê đặc biệt đã mang lại cảm giác thân thuộc cho nhiều người với những món quà quê giản dị và dân dã.
Mỗi tháng một lần, cứ vào ngày Chủ nhật, phiên chợ ấy lại hiện về cho chúng ta cảm thấy phảng phất hình ảnh quê hương, tuổi thơ mình ở trong đó.
Áo dài treo trên mảnh tre, những bó rau nhà trồng, những quả bồ kết hay những món quà quê giản dị.
Tất cả những sản phẩm này được bày bán trong một phiên chợ rất đặc biệt, chợ quê giữa lòng phố.
Vốn là những người dân miền quê vào thành phố Hồ Chí Minh để lập nghiệp, khi có phiên chợ quê, gia đình anh Thức đã đưa con đến đây.
Phiên chợ này không chỉ gợi cho người lớn về miền ký ức thuở bé, mà còn là cả một thế giới lạ lẫm với biết bao điều mới mẻ.
Với những đứa trẻ đã quen với sự tấp nập, vội vã ở chốn thị thành.

Khoai lang nướng thơm lừng, những chiếc thúng đầy hương sen, những cuộn len đầy màu sắc.
Những hình ảnh này đã tái tạo phần nào không khí chợ quê truyền thống, giúp người xem sống lại những năm tháng đã qua.
Mang đến những trải nghiệm thú vị cho người đến tham quan và thưởng thức những món ăn đậm chất quê.
Để họ và gia đình có thể tìm lại cảm giác thân thuộc của quê hương giữa lòng thành phố.